Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh vừa triệt phá chuyên án bắt giữ nhóm 6 đối tượng hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thành phố Hạ Long. Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Trần.
phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh quảng ninh vừa triệt phá chuyên án bắt giữ nhóm sáu đối tượng hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thành phố hạ long
Tổng số tiền mà các đối tượng dùng để cho vay khoảng 81 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 18,5 tỷ đồng. Được biết các đối tượng đều từng có tiền án tiền sự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 28 bị cáo về tội hủy hoại rừng. Tất cả các bị cáo này đều trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 4 năm 2022.
Qua kiểm tra phát hiện một diện tích rừng lớn bị phá tại xã Gia Tử Mốt, huyện Ea Súp. Tiến hành điều tra, cơ quan điều tra xác định có 449,25 hecta rừng bị hủy hoại, đã xác định được 4 nhóm cá nhân gồm 28 đối tượng liên quan.
Theo đó, do muốn có đất để canh tác nên các đối tượng đã sử dụng cưa xăng và dao để hủy hoại gần 16 hectare rừng, thiệt hại hơn 7,2 năm triệu đồng.
Triệu đồng và kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 bị cáo mức án từ.
2 năm đến 6 năm tù giam, 5 bị cáo cùng mức án 3 năm tù treo, một bị cáo 3 năm cải tạo không giam giữ và hai bị cáo 2 năm cải tạo không giam giữ cùng về tội hủy hoại rừng.
Số diện tích rừng bị phá hoại còn lại đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc 67 cây thông tại tiểu khu 145A, xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Bị đầu độc mà truyền hình Công an Nhân dân đã.
Đưa tin, sau khi cơ quan chức năng khẩn trương tiến hành giải độc, cứu thông, 17 cây đã có dấu hiệu phục hồi.
Ghi nhận hiện trường rừng thông ba lá tại lô A khoảnh 5 và lô A khoảnh 7 tiểu khu 145A xã Đạ Sa thuộc lâm phần quản lý của Ban Quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Đa Nhim.
Tại thời điểm phát hiện vào đầu tháng 6 năm 2023, 67 cây thông bị đổ hóa chất, phần gốc và thân cây có nhiều vết khoan sâu từ 10 đến 15 cm.
Trong đó có 50 trên 67 cây lá đã úa vàng và chết khô.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật đã hướng dẫn Ban Quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Đa Nhim.
Áp dụng biện pháp sử dụng nhớt bơm và vết khoan 5 lần liên tục, mỗi lần cách nhau 3 ngày để rửa trôi hóa chất.
Đến nay 17 cây thông tán lá đã ngưng vàng, khô thêm, có dấu hiệu phục hồi.
Liên quan đến vụ việc, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh, Ban Quản lý rừng phòng hộ Đa Nhim đã thống nhất yêu cầu nghiêm cấm.
Đã nghiêm túc kiểm điểm và rút kinh nghiệm đối với một tập thể và ba cá nhân.
Đến nay thì các cơ quan chức năng vẫn đang truy tìm đối tượng vi phạm.
Điều Việt Nam có thông báo gửi doanh nghiệp ngành điều về vụ việc nghi bị lừa đảo trong xuất khẩu điều nhân sang Dubai thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Bộ Công Thương đã có công hàm gửi Đại sứ quán UAE tại Hà Nội đề nghị Đại sứ quán thông báo với các cơ quan có thẩm quyền liên quan xem xét và xử lý vụ việc.
Hình thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay là doanh nghiệp nước ngoài khi ký hợp đồng mua bán với công ty Việt Nam thường yêu cầu điều khoản thanh toán TT.
Chuyển tiền bằng điện hoặc phát hành séc cho bên bán cầm cố. Đây là hai hình thức có nhiều rủi ro nhất.
Cụ thể, hình thức thanh toán chuyển tiền bằng điện trả sau nghĩa là bên mua sẽ nhận hàng rồi mới thanh toán tiền cho bên bán.
Cùng đó là hình thức phát hành séc có giá trị trong một khoảng thời gian nhất định rồi giao cho bên bán cầm cố.
Phương thức này có nhiều rủi ro như bên mua phát hành séc mà không có tiền trong tài khoản, bên bán không thể đến ngân hàng bên mua để nhận tiền vì không có thẻ căn cước.
Để tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Bộ Công Thương khuyến cáo doanh nghiệp Việt Nam khi giao dịch với doanh nghiệp nước ngoài phải thận trọng và đàm phán kỹ điều khoản thanh toán để đảm bảo an toàn nhất.
Hiện nay, việc các đối tượng giả danh công an gọi video Zalo, FaceTime để lừa đảo làm định danh tài khoản ngân hàng của người dân là một hình thức lừa đảo mới.
Các đối tượng sử dụng công nghệ deepfake tạo ra một.
Cán bộ công an rồi yêu cầu nạn nhân làm theo hướng dẫn. Vì nhẹ dạ cả tin, nhiều người dân đã sập bẫy.
Một cuộc điện thoại với người gọi là một cán bộ công an mặc quân phục công an với giọng nói uy nghiêm, yêu cầu người nghe bật camera để làm việc.
Sau khi thực hiện xong những yêu cầu của những người giả mạo công an, một tài khoản ngân hàng hoặc ví điện tử online đã được kích hoạt.
Các đối tượng sẽ sử dụng tài khoản này để đi lừa đảo. Vì lo sợ, nhiều người đã mắc bẫy những đối tượng này.
Tôi là thượng úy công an xã phụ trách hộ khẩu. Thế chị phải đi làm cái căn cước điện tử cái gì.
Thế thì hôm thứ hai thì tôi đến nhà chị nhưng mà chị không có nhà.
Hiện nay người dùng có thể mở tài khoản ngân hàng và ví điện tử online.
Tuy nhiên, cần phải có một bước là định danh cá nhân bằng cách quét khuôn mặt của người dùng.
Người dùng nhìn thẳng, nghiêng trái, nghiêng phải, ngước lên, cúi xuống để kích hoạt tài khoản.
Vì vậy, các đối tượng lừa đảo thường yêu cầu nạn nhân làm các hành động này.
Sau khi tài khoản ngân hàng được kích hoạt, các đối tượng sẽ sử dụng để lừa đảo, nạn nhân không chứng minh được sự vô can của mình.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua các ứng dụng khác.
Để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Cái thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các thông tin về tài khoản.
Lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ việc lừa đảo qua video call.
Trên thực tế, đã có nhiều trường hợp tại thành phố Hà Nội, Thái Nguyên, Tuyên Quang bị lừa mất hàng trăm triệu đồng bởi các cuộc gọi video deepfake.
Theo quy định tại điều 174 của Bộ luật Hình sự.
Mà theo quy định tại điều 174, chỉ cần lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 2 triệu đồng thôi.
Trở lên đã bị xem là tội phạm.
Và khung hình phạt tối đa đối với cái việc mà lừa đảo.
Từ 500 triệu đồng trở lên thì có phải.
Thì những người thực hiện hành vi tội phạm có thể phải đối mặt với khung hình phạt lên tới chung thân.
Người dân cần phải trang bị hơn cho mình, cho bản thân mình.
Các cái kiến thức về mạng internet, các cái kiến thức về mạng xã hội.
Chúng ta phải biết phân biệt được giữa tin thật, tin giả.
Vừa qua, cơ quan công an đã phát đi cảnh báo khuyến cáo người dân cần cảnh giác và khẳng định.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời, giấy triệu tập.
Tuyệt đối không gọi điện.
Làm việc qua mạng xã hội.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên.
Nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính.
Trong kết quả thí điểm kiểm tra thu chi tiền công đức ở Quảng Ninh.
Chùa Ba Vàng và hơn 50 chùa không báo cáo tiền công đức.
Số liệu của Bộ Tài chính cho thấy.
Tổng số thu chi tiền công đức, tài trợ tại các di tích năm 2022.
Là 70,8 tỷ đồng.
Không bao gồm các khoản công đức tài trợ bằng hiện vật, công trình xây dựng.
Bằng khoảng 40 60% số thu công đức tài trợ năm 2019.
Thời điểm trước khi xảy ra đại dịch covid mười chín.
Tổng số chi là 54,4 tỷ đồng.
Tổng số thu là 61 tỷ đồng.
Không bao gồm các khoản công đức tài trợ bằng hiện vật, công trình xây dựng.
Gần bằng số thu cả năm 2022.
Tổng số chi là 29,4 tỷ đồng.
Sau khi loại trừ số di tích không có công đức.
Còn trên 50 di tích không có số liệu báo cáo.
Trong đó có chùa Ba Vàng ở Uông Bí.
Thuộc di tích cấp tỉnh được đánh giá có số thu công đức tốt.
Bộ Công Thương Ấn Độ vừa ra thông báo.
Về việc cấm xuất khẩu tất cả các loại gạo tẻ thường.
Chính sách hạn chế hoạt động xuất khẩu gạo này.
Đã tác động đến thị trường thương mại gạo toàn cầu.
Trong đó có Việt Nam.
Hiện các doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam.
Và các quốc gia châu Á.
Thận trọng đánh giá lại thị trường.
trong đó có việt nam
Ký thêm hợp đồng xuất khẩu mới.
Do vậy, gạo chế biến xuất khẩu hiện đang chững giá.
Trong khi giá lúa liên tục tăng.
Nguồn cung lương thực trên toàn cầu đang sụt giảm mạnh.
Trong khi diện tích và sản lượng lúa gạo của Việt Nam.
Tương đối ổn định.
Sẽ là cơ hội để duy trì xuất khẩu gạo bền vững.
Vì vậy nông dân nên giữ ổn định vùng trồng lúa.
Ngoài việc đảm bảo an ninh lương thực.
Còn phục vụ cho việc xuất khẩu.
Thưa quý vị.
Trong thời gian vừa qua.
Với nhiều biện pháp quyết liệt trong xúc tiến thương mại.
Các sở ban ngành và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đã đẩy mạnh chế biến sâu các sản phẩm từ lươn.
Đặc biệt là đẩy mạnh xúc tiến thương mại.
Xuất khẩu lươn sang các thị trường nước ngoài.
Như là Hoa Kỳ, Nhật Bản và EU.
Qua đó thì không chỉ góp phần nâng cao giá trị.
Thương hiệu lươn xứ Nghệ.
Mà còn giúp tiêu thụ sản phẩm lươn của nông dân Nghệ An.
Từ tháng 6 năm 2021.
Các sản phẩm lươn đóng gói ăn liền.
Đã được xuất khẩu sang Úc, Anh, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Với số lượng từ 12 đến 15 container một năm.
Mới đây nhất thì các sản phẩm lươn ăn liền.
Đóng gói của Nghệ An.
Cũng đã được các đối tác của Cộng hòa Séc.
Ký hợp đồng tiêu thụ sản phẩm.
Với số lượng 12 container một năm.
Với khoảng 1,2 triệu sản phẩm.
Các nước EU, Hoa Kỳ.
Là thị trường lớn mà tỉnh Nghệ An hướng đến.
Đây là thị trường có dư địa xuất khẩu.
Dồi dào đối với nông sản nói chung.
Và sản phẩm lươn ăn liền nói riêng.
Tuy nhiên đây cũng là thị trường khó tính.
Đòi hỏi sản phẩm rất khắt khe.
Từ truy xuất nguyên liệu đầu vào, chất lượng, mẫu mã.
Đặc biệt là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vì vậy, tỉnh Nghệ An yêu cầu.
Các đơn vị cần xây dựng quy trình sản xuất.
Chế biến được đối tác kiểm tra.
Giám sát, kiểm nghiệm chặt chẽ.
Việt Nam đã trở thành nước cung cấp tôm đứng thứ hai thế giới.
Giá trị xuất khẩu chiếm từ 13 đến 14%.
Tổng giá trị xuất khẩu tôm của toàn thế giới.
Thông tin được đưa ra tại diễn đàn kết nối sản xuất.
Chế biến và xuất khẩu tôm nước lợ.
Việt Nam diễn ra mới đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tôm Việt Nam đã được xuất khẩu.
Đến khoảng 100 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với năm thị trường lớn gồm.
Châu Âu, Mỹ, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Việt Nam đã trở thành nước cung cấp tôm đứng thứ hai thế giới.
Với giá trị xuất khẩu chiếm từ 13 đến 14.
Tổng giá trị xuất khẩu tôm của toàn thế giới.
Hàng năm ngành tôm đóng góp.
Khoảng 40 đến 45.
Tổng giá trị xuất khẩu thủy sản.
Tương đương 3,5 đến 4 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, kim ngạch xuất khẩu tôm.
Sáu tháng đầu năm chỉ đạt.
1,546 tỷ đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Nguyên nhân của tình trạng này.
Là do suy giảm kinh tế toàn cầu.
Nhu cầu tiêu thụ chậm, lạm phát.
Và lãi suất tăng cao tại Mỹ, EU, Hàn Quốc.
Trong 6 tháng cuối năm nay.
Ngành tôm tập trung tiếp tục.
Duy trì diện tích nuôi, thả bổ sung.
Diện tích đã thu hoạch theo kế hoạch.
Cụ thể sản lượng 6 tháng cuối năm hai nghìn.
Đạt mục tiêu 563.000 tấn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mới có văn bản gửi Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố về việc kiểm soát.
Đối tượng kiểm dịch thực vật tại các vùng trồng.
Cơ sở đóng gói xuất khẩu và tại cửa khẩu.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ tạm dừng sử dụng mã số vùng trồng.
Cơ sở đóng gói liên quan tới lô hàng xuất khẩu.
Không đáp ứng yêu cầu phía Trung Quốc.
Và tái phạm nhiều lần.
Việc không kiểm tra hoặc không đảm bảo tuân thủ quy trình.
Có thể dẫn đến bỏ sót các trường hợp.
Không đáp ứng yêu cầu mà vẫn được xuất khẩu.
Điều này có thể dẫn đến việc.
Bị phía Trung Quốc và các nước nhập khẩu.
Áp dụng các biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt hơn.
Thậm chí tạm ngừng nhập khẩu một.
Hoặc toàn bộ các mặt hàng nông sản từ Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Đã nhận được một số thông báo.
Của Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Liên quan đến vi phạm yêu cầu.
Về kiểm dịch thực vật của các lô hàng.
Chuối, mít, xoài, nhãn và thanh long.
Sầu riêng xuất khẩu từ Việt Nam.
Sang thị trường Trung Quốc.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị đón xem.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã tổ chức buổi tọa đàm.
Về các dự án giao thông kết nối liên tỉnh.
Trong đó nhiều dự án quan trọng kết nối thành phố Hồ Chí Minh.
Với đồng bằng sông Cửu Long đã được đề xuất triển khai.
Một trong những dự án quan trọng nhất là tuyến đường sắt Tp Hcm, Cần Thơ.
có tổng chiều dài hơn một trăm bảy mươi năm km

Mức đầu tư dự kiến khoảng 220.000 tỷ đồng.
Điểm đầu tại ga An Bình, thành phố Dị An, Bình Dương.
Điểm cuối tại ga Cần Thơ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Dự án đi qua 6 tỉnh, thành phố gồm Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Vĩnh Long và Cần Thơ.
Dự kiến trong năm 2025 sẽ khai trình Chính phủ, Quốc hội.
Thông qua chủ trương đầu tư và triển khai trước năm hai nghìn hai mươi.
xây dựng hoàn thành trước năm hai nghìn ba mươi năm
Sở Giao thông Vận tải Thành.
Phố Hồ Chí Minh cũng đã nghiên cứu bổ sung thêm 3 tuyến đường sắt đô thị.
Và kéo dài một số tuyến khác vào quy hoạch.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đề xuất mở rộng hệ thống đường sắt đô thị.
Với một số tuyến đường mới có tính chất Airport Link.
Nhằm kết nối từ trung tâm tp hcm và Thủ Thiêm.
Đến cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và tiếp tục kết nối tới cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thông qua đường sắt Thủ Thiêm, Long Thành.
Đề xuất thêm một tuyến đường sắt đô thị.
Nối qua sông Sòi Rạp tới Cần Dừa.
Để kết nối với khu đô thị du lịch.
2.870 hectare lấn biển Cần Giờ.
Ngoài ra, kế hoạch bổ sung tuyến đường sắt.
Có tính chất vận chuyển khách, kết nối.
Giữa hai ga đầu mối đường sắt quốc gia.
Là ga Thủ Thiêm về phía bắc.
Và ga Tân Kiên về phía tây.
Với chiều dài dự kiến khoảng 28 km.
6 tháng đầu năm, thị trường lao động trên địa bàn.
Đang có sự phân hóa rõ ràng.
Trong 31 nhóm nghề được thống kê.
Có những ngành nghề không có doanh nghiệp nào tuyển.
Cũng có ngành nghề cần đến hàng chục ngàn lao động.
Khảo sát nhu cầu tuyển dụng.
Của 43.000 lượt doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố.
Fami ghi nhận gần 150.000 vị trí làm việc mới.
Và hơn 76 người có nhu cầu tìm việc.
Trong đó nhu cầu tuyển dụng cao nhất.
Là nhóm ngành kinh doanh thương mại.
Với hơn 38 việc làm mới.
Chiếm 25% tổng nhu cầu nhân lực.
Của toàn thành phố trong 6 tháng đầu năm.
Tập trung vào các vị trí như.
Nhân viên bán hàng và tư vấn bán hàng.
Nhân viên kinh doanh, nhân viên giám sát bán hàng.
Cộng tác viên bán hàng trên mạng.
Nhân viên mua hàng.
Xếp thứ hai là nhóm ngành dịch vụ.
Phục vụ cá nhân, bảo vệ cần hơn.
mười bốn chỗ làm việc
Chiếm hơn 9% tổng nhu cầu nhân lực.
Tiếp đến là nhóm ngành kế toán.
Kiểm toán với nhu cầu.
Đọc lại. Tiếp đến là nhóm ngành kế toán.
Kiểm toán với nhu cầu tuyển dụng.
Gần 12.000 chỗ làm việc.
Chiếm gần 8% tổng nhu cầu nhân lực.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Vừa phối hợp với công ty cổ phần.
Quản lý điểm đến châu Á.
Tổ chức đón 500 khách du lịch quốc tịch.
Ấn Độ đến thành phố Hồ Chí Minh tham quan.
Du lịch và dự hội nghị.
MICE là hoạt động du lịch.
Kết hợp với hội thảo, hội nghị, sự kiện.
Đoàn khách MICE Ấn Độ.
Đến thành phố Hồ Chí Minh tham dự hội nghị.
Lưu trú trong thời gian 5 ngày.
Và sẽ tham quan các điểm du lịch nổi tiếng.
Tại tp hcm như.
Bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Bưu điện trung tâm tp hcm.
Chợ Bến Thành, Sài Gòn Square, địa đạo Củ Chi.
Trải nghiệm và thưởng thức ẩm thực Việt Nam.
Và Ấn Độ tại một số nhà hàng.
Trên địa bàn thành phố.
Liên quan đến việc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Yến Xào Hubness, trụ sở trên đường Phạm Văn Đồng.
Thuộc phường 11 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Xuất hóa đơn hơn 34.000 tỷ đồng.
Trong 7 ngày.
Chi cục thuế quận Bình Thạnh.
Đã có báo cáo gửi Cục Thuế tp Hcm.
Công ty Yến xào Hopnest.
đường thành lập vào ngày mười một tháng mười
Vốn đăng ký là 2,5 tỷ đồng.
nguyên buộc năm hai nghìn hai mươi ba
Công ty này xuất 6 hóa đơn điện tử.
và kê khai doanh thu phát sinh hơn ba mươi ba.

Giải trình với cơ quan thuế.
Doanh nghiệp này cho biết.
Công ty kinh doanh Yến Sào.
Nhưng phát sinh kinh doanh chứng khoán phái sinh.
Trong kỳ, công ty giao dịch khoảng

Chiếm 0,5 đến 0,7% giao dịch toàn thị trường.
Vốn thực tế giao dịch chỉ là bốn.

Chi cục Thuế quận Bình Thạnh cho biết.
Đây là trường hợp doanh nghiệp có hoạt động.
Kinh doanh chứng khoán phái sinh lần đầu.
Tại Chi cục Thuế quận Bình Thạnh.
Do vậy, đơn vị đã đề nghị Cục Thuế.
Tp hcm chỉ đạo, hướng dẫn.
Và phân cấp quản lý.
Thưa quý vị, giá vàng thế giới.
Kết thúc một tuần tăng.
Trong khi các nhà đầu tư chờ cuộc họp.
Về lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Vào tuần tới.
Bên cạnh đó, giá vàng miếng SJC.
Ở trong nước giảm nhẹ.
Riêng vàng nhẫn cùng thương hiệu.
Giao dịch sát với giá vàng của thế giới.
Theo ghi nhận vào đầu giờ sáng.
Ngày 23 tháng 7, giá vàng SJC.
Được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết ở mức 66,4 triệu đồng.
Trên một lượng mua vào.
Và 67,1 triệu đồng.
Trên một lượng bán ra.
So với cuối tuần trước, vàng miếng giảm.
Đồng ở chiều mua vào.
Và giảm 100.000 đồng.
Ở chiều bán ra.
Ngược lại, vàng nhẫn 4 số 9.
Cùng thương hiệu SGC.
Tăng thêm 50.000 đồng.
Đưa mức giá lên 55,85 triệu đồng.
Và bán ra lên 56,85 triệu đồng.
Điều này đưa vàng miếng SJC.
Chỉ còn cao hơn vàng nhẫn.
Cùng thương hiệu 10,25 triệu đồng.
Tây Ninh đã mời gọi được các đầu tư.
Trong và ngoài nước đầu tư phát triển.
Các dự án nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nông dân tỉnh Tây Ninh cũng đã từng.
Bước áp dụng mô hình này.
Mở ra cơ hội phát triển bền vững.
Cho sản xuất nông nghiệp của tỉnh nhà.
Nông nghiệp Tây Ninh chiếm tỷ trọng.
Hơn 20% trong cơ cấu kinh tế của tỉnh.
So với cả nước thì tỷ lệ nông nghiệp.
Của Tây Ninh chiếm khá cao.
Vì vậy, trong những năm qua,
Vừa thực hiện chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tây Ninh cũng đã triển khai thực hiện.
Đề án tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Nhằm tăng giá trị và phát triển bền vững.
Tây Ninh định hướng phát triển hai.
Vùng nông nghiệp công nghệ cao.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn ba mươi
Từ năm 2017 đến năm 2019.
Tây Ninh đã chuyển đổi gần 41.000 hecta cây trồng.
Chủ yếu từ các vùng trồng cây trồng.
Cho hiệu quả, năng suất thấp.
Nâng giá trị sản phẩm bình quân thu được.
Trên đất trồng trọt đến năm 2000.
Đạt 106 triệu đồng một hecta, tăng 12,9% so với năm 2017. Chúng ta biết rồi là tiền đề cho công nghiệp hóa, hiện đại hóa là nông nghiệp, là thị trường cho công nghiệp là nông nghiệp, là cung cấp.
tăng mười hai chín so với năm hai nghìn mười bảy
Ninh đã đạt sự thành tựu rất lớn và cũng có phát triển khá toàn diện ở các lĩnh vực công nghiệp, xây dựng, dịch vụ và nông nghiệp. Nhiều năm qua, tỉnh đã đầu tư hạ tầng giao thông.
Và hệ thống thủy lợi.
Tạo thuận lợi cho sản xuất nông nghiệp.
Ngành nông nghiệp triển khai nhiều chính sách hỗ trợ.
Phát triển nông nghiệp nông thôn của tỉnh.
Các chương trình, dự án hỗ trợ nông dân.
Thành công của diễn đàn kết nối doanh nghiệp đầu tư.
Phát triển hệ sinh thái nông nghiệp công nghệ cao.
Của tỉnh Tây Ninh năm 2000.
Tập đoàn Hùng Nhân và tập đoàn The Hut.
Ký biên bản ghi nhớ với tỉnh.
Cam kết đầu tư vào Tây Ninh.
Chuỗi hỗ trợ nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Với tổng vốn đầu tư 2.500 tỷ đồng.
Đầu tháng 7, tập đoàn Hùng Nhơn.
Đã tổ chức lễ khởi công dự án.
Khu chăn nuôi ứng dụng công nghệ cao.
DHN Tây Ninh.
có quy mô hơn 39,5 hecta.
Tổng vốn đầu tư 200 tỷ đồng.
Mục tiêu là sản xuất giống gia cầm.
Và chăn nuôi gà.
với quy mô 20 triệu quả trứng một năm.
Dự kiến, dự án sẽ hoàn thành.
Và đưa vào hoạt động.
Trong quý 1 năm 2000.
Theo nhận định của Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp.
và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến.
So với các tỉnh thành của cả nước.
Cũng phát triển mạnh về nông nghiệp.
Thì Tây Ninh đi sau.
Tuy nhiên, Tây Ninh có lợi thế và tiềm năng.
Việc ứng dụng công nghệ cao.
Đồng thời với chuỗi giá trị.
để phát triển thị trường là một thuận lợi lớn.
Tây Ninh hiện nay thì.
Đang được xác định là một trong những cái cực tăng trưởng mới.
Của vùng miền Đông Nam Bộ.
Và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Và Tây Ninh cũng.
Có nhiều cái tiềm năng lợi thế.
Chúng tôi cũng đang tạo ra những.
Vùng nông nghiệp lớn để mà có thể.
Đáp ứng được nhu cầu đầu tư.
Theo cái hướng là hiện đại hóa.
Theo hướng nông nghiệp xanh, nông nghiệp theo chuỗi giá trị.
Và nông nghiệp tuần hoàn.
Với một tỉnh có diện tích đất nông nghiệp còn khá nhiều.
Hạ tầng cơ sở phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Đã và đang được đầu tư đúng mức.
Cộng với các chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ doanh nghiệp, hỗ trợ nông dân.
Sẽ đem lại sự thành công.
Cho nền nông nghiệp của tỉnh.
Đạt mục tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ.
Tỉnh Tây Ninh lần thứ 11.
và chương trình hành động của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã đề ra là.
Xem phát triển nông nghiệp, nhất là nông nghiệp sạch.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Là một trong những chương trình trọng tâm.
Đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
của tỉnh giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thưa quý vị, hàng ngàn ổ bánh mì nóng hổi.
Được Hội Phụ nữ khu phố 4, phường 9.
Quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đưa đến điểm phát miễn phí.
Cho người lao động, người có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là hoạt động thường xuyên hàng tháng.
Của mô hình xe bánh mì miễn phí.
Cộng đồng của Hội Phụ nữ phường thực hiện.
Phóng sự này cũng sẽ kết thúc những chuyển động.
Tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Gần 7 giờ sáng, các chị trong hội phụ nữ.
Khu phố 4 đã chuẩn bị xong.
Và đưa xe bánh mì đến điểm phát.
Chỉ trong vòng 20 phút, hàng trăm ổ bánh mì.
Đóng giòn đã được phát hết cho người dân lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Như đã thân thuộc từ trước.
Người cho người nhận hỏi thăm nhau.
Về công việc, cuộc sống, tạo không khí vui vẻ.
Như tiếp thêm động lực cho một ngày mới tốt đẹp. Cái hội từ thiện bên vùng 19 này rất là tốt chứ, coi như là bánh mì coi như là ngon, sạch sẽ, đàng hoàng, thì coi như là có được ổ mì giúp cho sức khỏe tôi chạy có thể là đỡ tốn tiền nữa, đỡ mất công sức đi ăn sáng luôn. Không, phụ nữ đã giúp đỡ cho mấy người khó khăn vậy đó, nên cô cũng ra cũng xin ổ bánh mì.
Bị ngày mới ngày chay. Nếu mà phụ nữ có khả năng, có điều kiện.
Thì giúp đỡ cho dân nghèo á.
Thì thêm thêm lên một phần nữa cũng được.
Được biết, mô hình xe bánh mì miễn phí cộng đồng.
Được Hội Phụ nữ phường 19 tổ chức thực hiện.
Duy trì được 5 năm.
Và được người dân cũng như mạnh thường quân đồng tình ủng hộ.
Cứ hai lần mỗi tháng.
Chia đều 4 khu phố trên địa bàn phường.
Điểm đặc biệt, tất cả các công đoạn.
Chuẩn bị nguyên vật liệu cho ra.
Ổ bánh mì nóng hổi.
Khi thì bánh mì thịt, bánh mì chả, bánh mì chay.
Đến tay người dân đều do chính tay.
Các chị phụ nữ trong hội làm.
Để đảm bảo chất lượng và an toàn thực phẩm.
Và niềm vui động lực của các chị em.
Chính là sự đón nhận nhiệt tình của người dân.
Thì xuất phát là thấy cuộc sống.
Bà con cũng còn nhiều khó khăn.
Nên bắt đầu là triển khai.
Chi hội triển khai xuống khu phố.
Thì các bốn khu phố đều tích cực hưởng ứng.
Thấy việc làm ý nghĩa khi mà thấy được.
Khi người dân tôi nhận bánh mì á.
Thấy được niềm vui của họ.
Nên đã truyền được cái năng lượng tích cực.
Đến tất cả mọi người.
Thấy được cái sự gắn kết của.
Trước tiên là Hội Liên hiệp Phụ nữ khu phố.
Với lại hội liên hiệp các chi hội phụ nữ khu phố.
Bốn khu phố ở dưới khu phố này.
Người dân người ta cũng.
Nhiều khi mấy chị thấy được.
Nên người ta cũng người có của thì góp của, người có công thì góp công.
Ta sẽ cùng chung tay.
Để chị em thực hiện cái mô hình này.
Một hành động nhỏ nhưng đã đem đến.
Nguồn động viên tinh thần rất lớn.
Cho người có hoàn cảnh khó khăn.
Mong rằng mô hình này sẽ tiếp tục được duy trì.
Và lan rộng, tạo sự gần gũi.
Chia sẻ với người dân.
Và mang đến niềm vui rộn rã.
Ở mỗi khu phố trong ngày mới.